Nhằm chia sẻ với những khó khăn vùng lũ Quảng Bình, vào ngày 18 tháng 10, Quỹ Tấm lòng vàng lao động cùng đoàn cứu trợ đã đến những vùng lũ khó khăn của tỉnh Quảng Bình.
Và trao 1.000 xuất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các gia đình chịu nhiều thiệt hại trong trận lũ lụt vừa qua.
Gia cảnh khó khăn, chồng mất sớm, tài sản lớn nhất của ba mẹ con chị Trương Thị Tình ở thôn Đồng Lâm, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Chính là ngôi nhà được các cơ quan đoàn thể và bà con lối xóm cất dựng cho mấy năm qua.
Nay đã bị cơn lũ làm sập hoàn toàn. Vì thế để có chỗ ăn, chỗ ở trong những ngày qua, cả gia đình chị phải nương tựa vào nhà hàng xóm.
gia cảnh khó khăn chồng mất sớm tài sản lớn nhất của ba mẹ con chị trương thị tình ở thôn đồng lâm xã đức hóa huyện tuyên hóa tỉnh quảng bình
Mặc dù đã nỗ lực hết sức, song thời điểm hiện nay, chính quyền xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn trong việc giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ để sớm ổn định cuộc sống do thiếu kinh phí hỗ trợ.
Mặt khác, do hậu quả của mưa lũ để lại là vô cùng lớn nên thiếu cả lực lượng giúp người dân dọn dẹp sửa chữa lại nhà cửa bị lũ cuốn trôi.
Toàn xã thì ai cũng bị lũ lụt, cho nên thì trước hết cũng gia đình là coi như mình cũng là chịu khổ rồi là soạn sửa đã.
Còn sau đó thì là nói chung thì tất cả các tổ chức đoàn thể cũng là tổ chức cái lực lượng để rồi là quyên góp cái ngày đóng ngày công các cái hội viên để giúp đỡ là hội viên của mình.
Bị là lũ lụt.
Vượt qua khó khăn.
Trước những hậu quả do cơn lũ vừa qua gây ra, nhân dân vùng lũ tỉnh Quảng Bình rất cần sự chung tay của chính quyền các cấp.
Các nhà hảo tâm trên khắp cả nước và quốc tế để có thể giúp người dân vùng lũ gượng dậy, khắc phục khó khăn, sớm ổn định đời sống.